Kính chào quý khán giả, các bạn đang theo dõi những tin tức mới nhất liên quan đến vụ Tịnh Thất Bồng Lai.
Mới nhất, cơ quan công an tỉnh Long An đã phát đi thông báo về việc gia hạn tạm giam đối với ba bị can Hoàn Nguyên, Tùng Dương và Nhất Nguyên.
Thời gian đến ngày 3 tháng 6 để tiến hành điều tra về tổ chức này.
Cụ thể, liên quan vụ án ở tỉnh Thất Bồng Lai, ngày 26 tháng 4, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An cho biết.
Đơn vị này đã có thông báo gửi công an xã, Ủy ban nhân dân xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An và gia đình bà Cao Thị Cúc.
Sinh năm 1960, ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây, thông báo về việc gia hạn tạm giam đối với ba bị can.
Theo đó, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An đã tiếp tục áp dụng biện pháp tạm giam đối với bị can Lê Thanh Nhất Nguyên.
Sinh năm 1991, Lê Thanh Tùng Dương, sinh năm 1995, Lê Thanh Hoàng Nguyên, sinh năm 1990 đến ngày 3 tháng 6.
Vụ án này ban đầu các cơ quan tố tụng huyện Đức Hòa, tỉnh Long An thụ lý, sau đó vụ án được chuyển cho cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Long An.
Tiếp tục điều tra theo thẩm quyền.
Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Long An sau khi thụ lý vụ án đã ra quyết định tạm giam các bị can lần 1 và nay gia hạn tạm giam các bị can.
Vụ án này được phát lộ.
Từ việc các cơ quan tỉnh Long An nhận được nhiều đơn tố cáo của tổ chức, cá nhân về hành vi sai phạm pháp luật của một số trường hợp.
Sinh sống tại hộ bà Cao Thị Cúc, nơi tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, sau đó đổi tên thành Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Trước đó ngày 31 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, Long An đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân, xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai hay còn gọi là Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Tiếp đó ngày 5 tháng 1, cơ quan công an đã khởi tố bị can đối với Lê Tùng Vân, sinh năm 1932, Lê Thanh Hoàng Nguyên, sinh năm 19.
Lê Thanh Nhất Nguyên sinh năm 1991 và Lê Thanh Trùng Dương sinh năm 1995 về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ vi phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Đồng thời ra lệnh bắt bị can.
Để tạm giam đối với ba bị can gồm Lê Thanh Hoàng Nguyên, Lê Thanh Nhất Nguyên và Lê Thanh Trùng Dương.
Riêng bị can Lê Tùng Vân bị áp dụng biện pháp ngăn cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đến thời điểm này, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa đã tổ chức khám xét làm việc với 14 người có liên quan, khởi tố vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Khởi tố các bị can Lê Tùng Vân sinh năm 1932, Nhất Nguyên, Tùng Dương và Hoàng Nguyên.
Trong vụ án này, chỉ có bị can Lê Tùng Vân là được tại ngoại hầu tra.
Trước đó, nhắc đến vụ án này, Công an tỉnh Long An đã nhận định vụ việc này vô cùng phức tạp.
Các cơ quan chức năng của tỉnh nhận được rất nhiều đơn thư tố cáo của tổ chức cá nhân về hành vi sai phạm của một số trường hợp sinh sống tại hộ bà Cao Thị Cúc.
Tuổi, ngụ ấp Lập Thành.
Xã Hòa Khánh Tây, huyện Đức Hòa, nơi tự xưng là tỉnh thất Bồng Lai hay Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Vụ việc thu hút sự quan tâm chú ý của dư luận xã hội và trên các trang mạng xã hội.
Đa số bức xúc đối với các hành vi có dấu hiệu lợi dụng hình thức tu tại gia.
Nuôi dưỡng trẻ mồ côi cơ nhở để kêu gọi quyên góp từ thiện trục lợi và lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của tổ chức cá nhân.
Gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự tại địa phương.
Đến thời điểm này, với những chứng cứ thu thập được, dù Lê Tùng Vân có mời nhiều luật sư có tiếng bào chữa và bảo vệ cho các đệ tử của mình.
Thì sự thật vẫn sẽ được công an tỉnh Long An chứng minh.
Vụ án đang được cơ quan an ninh điều tra, Công an tỉnh Long An tiếp tục điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Trước đó cũng liên quan đến một fan trung thành của kênh YouTube Năm Chú Tiểu và Thần Tượng, nhóm người trong Tịnh Thất Bồng Lai.
Một YouTuber đã tấn công, xúc phạm và nhục mạ nghiêm trọng nhân phẩm những người.
Lên án Tịnh thất Bồng Lai.
Bảo vệ Tịnh thất Bồng Lai, YouTuber Toán Trần lĩnh 6 tháng tù.
Cụ thể, trong 2 ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 4, Tòa án Nhân dân huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa đã mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Trần Minh Toán, 37 tuổi, ngụ tại xã Vạn Hưng, huyện Vạn Ninh 6 tháng tù về tội làm nhục người khác.
Theo cáo trạng truy tố, trong năm 2021, cơ quan điều tra công an tỉnh Khánh Hòa nhận được đơn tố cáo của tu sĩ Phật giáo TDT.
Ông TQG và ông Trần Văn Đức tố cáo Trần Minh Toán sử dụng trang mạng xã hội vu khống nhục mạ danh dự.
Quá trình điều tra, cơ quan điều tra xác định Toán lập và quản lý hai kênh YouTube Toán Trần Channel và Toán Trần Official.
Báo cáo có quan điểm bảo vệ hoạt động của tổ chức tự xưng là Tịnh Thất Bồng Lai, sau đó đổi tên thành Thiền Am Bên Bờ Vũ Trụ.
Do đó, Toán đã dùng hai kênh YouTube của mình để tấn công và nhục mạ những người có quan điểm lên án Tịnh Thất Bồng Lai.
Qua giám định, Sở Thông tin và Truyền thông tỉnh Khánh Hòa xác định trong 15 video từ hai kênh YouTube của Toán.
Có 4 video xúc phạm và xâm phạm nghiêm trọng đến ông Trần Văn Đức, các video khác có nội dung xúc phạm danh dự và đời sống của các bị hại còn lại.
Tại phiên xét xử, đại diện Viện Kiểm sát đã đề nghị phạt bị cáo Trần Minh Toán về tội làm nhục người khác với mức án từ 6 đến 9 tháng tù.
Bào chữa cho bị cáo, các luật sư đề nghị hội đồng xét xử trả hồ sơ điều tra bổ sung, cho rằng cơ quan điều tra đã vi phạm thủ tục tố tụng.
Luật sư bào chữa cũng đề nghị xem xét tình tiết giảm nhẹ bị cáo phạm tội trong tình trạng bị kích động tinh thần.
Hội đồng xét xử nhận định các cơ quan tố tụng đã làm đúng các quy định thủ tục tố tụng hình sự.
Bị cáo Toán đã xác nhận các video cơ quan điều tra thu thập là của mình.
Do đó, hội đồng xét xử đã bác yêu cầu trả hồ sơ điều tra lại của các luật sư.
Bị cáo Toán đã phạm tội thông qua mạng xã hội gây nhiều dư luận trong xã hội, gây mất tình hình trật tự trong phạm vi rộng.
Mức độ nguy hiểm cho xã hội là nghiêm trọng.
Trước đó, bị cáo đã bị công an địa phương xử phạt 200.000 đồng hành vi có lời nói xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Tại phiên xét xử, bị cáo Toán đã thành khẩn khai báo và đồng ý bồi thường thiệt hại cho bị hại.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Minh Toán mức án trên.
Quay trở lại với vụ việc liên quan đến tỉnh thất Bồng Lai, sau khi chuyển vụ án về Công an tỉnh Long An để tiếp tục điều tra.
Nhà chức trách cho biết chưa thể khởi tố tội loạn luân.
Nguyên nhân cơ quan chức năng chưa thể khởi tố tội danh này là gì? Mời quý vị cùng theo dõi.
Mới đây, ngày 25 tháng 2, báo Dân Trí đăng tải bài viết với tiêu đề.
Khó khởi tố tội loạn luân tại tỉnh thất Bồng Lai về vụ án gây xôn xao dư luận thời gian vừa qua.
Theo đó, lãnh đạo công an tỉnh Long An cho hay, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa đã có quyết định.
Chuyển hồ sơ vụ án hình sự xảy ra tại tỉnh thất Bồng Lai về công an tỉnh để điều tra theo thẩm quyền.
Đồng thời bài viết có đoạn, nhà chức trách chưa thể khởi tố tội loạn luân vì không có đơn phản ánh.
Những người nghi ngờ liên quan đều phủ nhận việc quan hệ với ông Lê Tùng Vân để sinh con.
Theo đó, xét thấy vụ án này thuộc thẩm quyền của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh.
Xét công văn đề nghị của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa, Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đức Hòa quyết định chuyển hồ sơ vụ án về tỉnh.
Theo vị lãnh đạo này, Công an tỉnh Long An đã tiếp nhận hồ sơ vụ án, vật chứng và bị can để tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ án hình sự, lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích của tổ chức cá nhân.
Do cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa khởi tố ngày 3 tháng 1.
Ngoài tội danh trên, cơ quan điều tra vẫn tiếp tục điều tra tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và loạn luân.
Tuy vậy, rất khó để khởi tố tội loạn luân vì không có đơn phản ánh.
Những người nghi ngờ liên quan đều phủ nhận việc quan hệ với ông Lê Tùng Vân để sinh con.
Theo luật sư Trịnh Vĩnh Phúc, người bào chữa cho bị cáo Lê Tùng Vân, sức khỏe của ông Lê Tùng Vân hiện rất yếu.
Người hốc hác đi nhiều so với trước khi bị khởi tố.
Theo luật sư Phúc, đã có 5 luật.
Sư chính thức hoàn tất thủ tục để được tham gia bào chữa cho vụ án.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân xảy ra tại ấp Lập Thành, xã Hòa Khánh Tây.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An, hay còn gọi là tỉnh Thất Bồng Lai, Thiền Am bên bờ vũ trụ.
Chúng tôi chưa được thông báo về các tội danh khác của ông Lê Tùng Vân.
Chúng tôi chỉ biết cơ quan điều tra đã khởi tố theo điều 331 Bộ luật hình sự.
Tuy vậy, tại cơ quan điều tra, ông Vân phản đối tất cả những tội danh.
Khi được tống đạt các thông báo quyết định giám định, ông Vân không chấp nhận, luật sư Phúc nói thêm.
Cũng theo luật sư Phúc, tại buổi làm việc với cơ quan điều tra gần nhất.
Bị can Lê Thanh Nhất Nguyên trông lờ đờ, phản ứng chậm chạp.
Bị can Lê Thanh Nhất Nguyên cho biết, vì ăn chay không hợp với thức ăn trong trại giam nên ảnh hưởng đến sức khỏe.
Đầu năm 2022, Công an huyện Đức Hòa, Long An đã khởi tố ông Lê Tùng Vân.
Sinh năm 1932, Lê Thanh Hoàng Nguyên, sinh năm 1990, Lê Thanh Nhất Nguyên, sinh năm 1990.
Lê Thanh Trùng Dương, sinh năm 1995, về tội lợi dụng quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức, cá nhân.
Mới đây, luật sư Đào Kim Lân, công ty luật An Thịnh Phát, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Hiện đã có quyết định chuyển vụ án hình sự để điều tra theo thẩm quyền.
Liên quan đến vụ án Tịnh Thất Bồng Lai.
Luật sư Đào Kim Lân, công ty luật An Thịnh Phát, đoàn luật sư Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Căn cứ theo điều 41, 165 và 169 Bộ luật Tố tụng hình sự.
Vụ án Tỉnh thất Bồng Lai do cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa khởi tố.
Đã được chuyển đến cơ quan an ninh điều tra, công an tỉnh Long An.
Đồng thời, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đức Hòa sẽ chuyển hồ sơ vụ án, vật chứng và bị can theo quy định.
Được biết, luật sư Lân là một trong năm luật sư tham gia bào chữa cho các bị can.
Trong vụ Tịnh thất Bồng Lai. Trao đổi về vụ việc, luật sư Lân cho biết.
Các bị can vẫn được gặp luật sư trong những buổi làm việc và việc ký nhận quyết định chuyển vụ án bao gồm.
Ba bị can đang tạm giam và một bị can đang tại ngoại.
Tính đến nay, các bị can chỉ đang bị truy tố về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Hiện tại, các thành viên khác trong Tịnh thất Bồng Lai đã đi lại, sinh hoạt bình thường.
Lực lượng chức năng không còn canh giữ trong khuôn viên, chỉ còn một số người hiện diện bên ngoài.
Mục đích là để bảo vệ an ninh trật tự.
Trước đó, luật sư Lân cũng đã thông tin thêm về tình trạng của ông Lê Tùng Vân.
Ban đầu việc ăn uống có hơi khó khăn do các bị can này ăn chay, không thích hợp với thức ăn trong trại.
Nhưng các luật sư đã có góp ý với cán bộ điều tra và cán bộ trại giam về sự việc trên nên có lẽ việc ăn uống sẽ được cải thiện.
Riêng về ông Lê Tùng Vân, do tuổi già sức yếu nên hơi khó khăn trong việc tiếp xúc hoặc khai trình.
Tuy nhiên, cơ quan điều tra sẽ có kế hoạch bố trí thêm các cán bộ y tế trong các buổi làm việc sau để hỗ trợ chăm sóc sức khỏe cho ông Lê Tùng Vân.
Đây là lần thứ hai sau khi cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Long An gia hạn tạm giam đối với các bị can trong vụ Tịnh Thất Bồng Lai để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vậy theo quý khán giả, việc Công an Long An tiếp tục chốc tận rễ điều tra.
Có phanh phui được sự thật và những lời đồn xung quanh có đúng như cư dân mạng đang đồn thổi?